Để tạo thuận lợi cho thí sinh trước cơ hội lựa chọn nghề nghiệp trong tương lai.
Ngoài việc không giới hạn nguyện vọng đăng ký, Bộ Giáo dục và Đào tạo còn cho thí sinh được thay đổi nguyện vọng.
Việc này sẽ kéo dài tới cuối tháng 7.
Tuy nhiên, các chuyên gia lưu ý việc thay đổi này chỉ được thực hiện một lần duy nhất.
Nên các thí sinh cần cẩn trọng, cân nhắc kỹ trước khi đưa ra quyết định.
Thời điểm này, không chỉ thí sinh mà nhiều phụ huynh đang lo lắng sốt ruột trong việc tìm kiếm cơ hội đậu đại học cho con.
Nguyễn Văn Thành cũng không ngoại lệ, thậm chí để giải đáp được băn khoăn trước khi đổi nguyện vọng.
Thành đã bắt xe từ Hải Phòng lên Hà Nội để nhờ các thầy trường đại học tư vấn.
Em đang có nguyện vọng một cái ngành mới của Bách Khoa, đó là hệ thống nhúng thông minh và IoT ạ. Bởi vì đây là một ngành mới nên là cũng chưa biết được những cái anh chị khóa trước học tập thế nào và ra trường thì công việc có chất lượng không ạ. Tôi cũng muốn đưa cháu xuống đây để tìm hiểu, tức là tìm hiểu các trường, hay nữa là tìm hiểu về cái cơ hội việc làm. Rồi thì với cái số điểm của cháu thì có thể vào được những cái ngành nào.
Nên chọn ngành mới hay ngành truyền thống, điểm thi năm nay cao, có cần điều chỉnh nguyện vọng đã đăng ký?
Thay đổi nguyện vọng đăng ký xét tuyển thế nào để tăng cơ hội trúng tuyển?
Đó chỉ là vài trong số rất nhiều băn khoăn của thí sinh.
Theo chuyên gia, đối với việc sửa nguyện vọng do chỉ có một lần duy nhất.
Nên các thí sinh một lần nữa phải đánh giá toàn diện lại các nguyện vọng đăng ký trên các tiêu chí.
Chất lượng đào tạo của các trường, cơ hội việc làm tương lai.
Người ta gọi là chấp chới giữa cái điểm dưới hoặc trên 20 thì các bạn lại phải hết sức là cân nhắc để lựa chọn những trường mà có cái mức điểm như vậy. Và khi lựa chọn vào các cái trường thì các bạn cũng cân nhắc lựa chọn vào các cái ngành nghề khác nhau. Bởi vì có rất là nhiều trường mỗi một ngành thì là có một cái mức điểm xét khác nhau. Các em phải lựa chọn cái sắp xếp tất cả các nguyện vọng mà các em có theo một thứ tự ưu tiên.
Điều quan trọng nhất là cái gì mà các em đam mê thì phải được, mà mong muốn nhất phải xếp đầu tiên.
Tham khảo cái điểm trúng tuyển của cái trường đó trong những cái năm trước.
Để xem là cái điểm của trường nào nó phù hợp với cái điểm của mình.
Xét trong tương quan chung giữa mình với những người cùng dự tuyển.
Và giữa trường đào tạo ngành đó với các trường cùng đào tạo ngành đó.
Để phân cái phổ điểm cao thấp như thế nào để mà lựa chọn được cái trường phù hợp.
Cũng theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, thí sinh không nên điều chỉnh quá nhiều.
Mà việc điều chỉnh cần phải có cân nhắc tính toán.
Theo đó, không chỉ dựa trên tương quan điểm với các thí sinh khác.
Mà còn cả tương quan điểm chuẩn giữa các trường.